Với chủ đề Sắc màu Tây Bắc, tối qua 11 tháng 2 tại thành phố Lào Cai, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ. Phát biểu ý kiến khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, năm du lịch quốc gia 2017 sẽ góp phần.
tham dự buổi lễ có đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung mương đảng phó thủ tướng chính phủ
Kiện của năm du lịch quốc gia là thời điểm, cơ hội để Lào Cai và các tỉnh vùng Tây Bắc phối hợp giới thiệu, quảng bá các sự kiện của địa phương nhằm thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách trong nước và quốc tế, thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch lên một tầm cao mới.